Tại thành phố Đà Nẵng, Công an phường Phước Mỹ phối hợp với Công an phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Vừa phát hiện, truy xét và ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí tự tạo để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm này được xác định hơn là có hơn 10 đối tượng.
Trong đó Nguyễn Minh Huy, trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Là người đứng ra chuẩn bị hung khí để hẹn gặp nhóm thanh niên khác giải quyết mâu thuẫn.
Vật chứng thu giữ được gồm 8 dao phóng lợn và 4 tuyếp sắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do Nguyễn Đình Khoa trú tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà.
Có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác thuộc khu vực quận Liên Chiểu.
Nên đã bàn bạc với các thành viên trong nhóm, thống nhất chuẩn bị hung khí tự tạo.
Gồm tuyếp sắt và dao nhọn hẹn nhau đối mặt.
Đến tối ngày 3 tháng 6, khi nhận được tin báo của người dân.
Công an phường Phước Mỹ đã tập trung lực lượng truy tìm.
Và kịp thời ngăn chặn được hành động của số đối tượng thanh thiếu niên nói trên.